Nhận hối lộ hàng trăm tỷ đồng trong đại án chuyến bay giải cứu, cựu Thứ trưởng Bộ Ngoại giao Tô Anh Dũng cùng 53 đồng phạm bị đưa ra xét xử ngày 11 tháng 7. Phiên tòa dự kiến sẽ kéo dài trong khoảng một tháng.
Theo đó, 54 bị cáo bị đưa ra xét xử về các tội danh đưa hối lộ, nhận hối lộ, môi giới hối lộ, lợi dụng chức vụ quyền hạn trong khi thi hành công vụ và lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Trong đó, cựu Thứ trưởng Bộ Ngoại giao Tô Anh Dũng, Nguyễn Quang Linh, cựu trợ lý Phó Thủ tướng Nguyễn Thị Hương Lan, cựu Cục trưởng Cục lãnh sự Bộ Ngoại giao Phạm Trung Kiên, cựu Thứ trưởng Bộ Y tế Chử Xuân Dũng, cựu Phó Chủ tịch Ủy ban nhân dân thành phố Hà Nội, Trần Văn Tân, cựu Phó Chủ tịch Ủy ban nhân dân tỉnh Quảng Nam bị cáo buộc tội nhận hối lộ, Nguyễn Anh Tuấn, cựu Phó Giám đốc Công an thành phố Hà Nội bị xét xử về tội môi giới hối lộ.
Hoàng Văn Hưng, cựu trưởng phòng điều tra Cục An ninh điều tra Bộ Công an bị cáo buộc tội lừa đảo chiếm đoạt tài sản. Các bị cáo khác bị đưa ra xét xử về tội lợi dụng chức vụ quyền hạn trong khi thi hành công vụ, đưa hối lộ và môi giới hối lộ.
Ngày 8 tháng 7, cơ quan cảnh sát điều tra Bộ Công an đã ra quyết định bổ sung quyết định khởi tố vụ án hình sự lợi dụng chức vụ quyền hạn trong khi thi hành công vụ xảy ra tại Sở Kế hoạch và Đầu tư Thành phố Hồ Chí Minh, công ty AIC.
Trung tâm Công nghệ Sinh học và các đơn vị liên quan, đồng thời ra quyết định khởi tố bị can, lệnh bắt bị can để tạm giam, lệnh khám xét đối với bà Trần Thị Bình Minh, cựu Phó Giám đốc Sở Kế hoạch và Đầu tư Thành phố Hồ Chí Minh để điều tra về tội lợi dụng chức vụ quyền hạn trong khi thi hành công vụ.
Kết quả điều tra xác định bà Trần Thị Bình Minh có hành vi lợi dụng chức vụ quyền hạn được giao, phê duyệt điều chỉnh dự án, dự toán dự án 12 phòng thí nghiệm trái quy định của pháp luật.
Gây thiệt hại tài sản của nhà nước. Trước đó vào ngày 19 tháng 4, Cảnh sát điều tra Bộ Công an đã khởi tố vụ án hình sự vi phạm quy định về đấu thầu gây hậu quả nghiêm trọng xảy ra tại công ty AIC.
Trung tâm Công nghệ Sinh học Tp Hcm và các đơn vị liên quan trong việc thực hiện dự án mua sắm trang thiết bị cho 12 phòng thí nghiệm Trung tâm Công nghệ Sinh học gây hậu quả đặc biệt nghiêm trọng.
Đồng thời, Bộ Công an cũng khởi tố bị can đối với 9 người về tội vi phạm quy định về đấu thầu gây hậu quả nghiêm trọng.
Hai trong số bị can trên là.
Nguyễn Thị Thanh Nhàn, Chủ tịch Hội đồng Quản trị kiêm Tổng Giám đốc Công ty AIC và Trần Mạnh Hà, Phó Tổng Giám đốc Công ty AIC.
Hiện cả hai bị can đều bị truy nã trong hai vụ án xảy ra tại Bệnh viện Đa khoa Đồng Nai và Sở Y tế tỉnh Quảng Ninh.
Công an huyện Nam Đàn, tỉnh Nghệ An vừa khởi tố vụ án, khởi tố bị can đối với ông Mạnh Linh, sinh năm 1999, trú tại xóm 3, xã Nam Lĩnh, huyện Nam Đàn về hành vi lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Thủ đoạn của đối tượng là lập nhiều tài khoản mạng xã hội như Facebook, Zalo, webchat ảo, giả danh các doanh nghiệp vận chuyển hàng từ Trung Quốc về Việt Nam, rồi mời chào khách hàng có nhu cầu mua hàng hóa Trung Quốc.
Sau khi thống nhất giá, ông Mạnh Linh yêu cầu các nạn nhân chuyển tiền cọc với mức là từ 30% đến 50% giá trị lô hàng vào các tài khoản ngân hàng do Linh cung cấp.
Khi đã nhận tiền cọc bị hại, đối tượng chặn liên lạc rồi chiếm đoạt tiền.
Cơ quan cảnh sát điều tra bước đầu xác định.
Với thủ đoạn này, trong khoảng thời gian từ tháng 10 năm 2022 đến tháng 6 năm 2023, Linh đã lừa đảo chiếm đoạt của rất nhiều bị hại ở các tỉnh Nghệ An, Thanh Hóa, Hà Nội, Hải Phòng, Thành phố Hồ Chí Minh với số tiền là 470 triệu đồng.
Hiện vụ việc đang tiếp tục điều tra mở rộng.
Thông tin liên quan tới vụ cháy lớn xảy ra vào rạng sáng ngày hôm nay tại ngôi nhà 5 tầng số 12 ngõ Thổ Quan, phố Khâm Thiên, quận Đống Đa, Hà Nội.
Đây là khu vực ngõ nhỏ.
Nên công tác chữa cháy gặp rất nhiều khó khăn.
Bước đầu xác định đã có 3 người tử vong do mắc kẹt trong đám cháy.
Theo các nhân chứng là người dân khu vực kể lại, vào khoảng gần 4 giờ sáng, người dân khu vực phía sau ngôi nhà này phát hiện có tiếng nổ phát ra từ phía sau ngôi nhà.
Tuy nhiên, đến hơn 5 giờ, khi phát hiện khói đen bốc ra từ tầng 2 và lan lên tầng 5 ngôi nhà này, nhiều người dân mới bắt đầu hô hoán và gọi cứu hỏa.
Tuy nhiên, đây là khu vực ngõ sâu, xe cứu hỏa không thể tiếp cận vào gần khu vực đám cháy.
Và khi người dân đi tập thể dục phát hiện ra đám cháy thì có hô hào và ném báo hiệu cho gia đình biết và hàng xóm biết.
Nhưng vì trong gia đình là đóng kín cửa, các cháu lại bé nên là không phát hiện ra, đám cháy lan sang lên các tầng trên và cháy dữ dội.
Như gia đình thông báo về thì khoảng 3 người mắc kẹt trong nhà.
Giờ là tôi đã thấy công an cảnh.
Sát chữa cháy người ta đã đến đây rồi.
Người ta đã coi như chạy vào trong ý và phun nước rồi.
Nhưng mà không đập được cửa, họ phải đập cửa ra để họ phun.
Và lên cái nhà bên đối diện này họ phun nước sang.
Người dân khu vực cho biết, ngôi nhà này là đại lý bán các loại hóa chất tẩy rửa và mỹ phẩm.
Nên khi cháy xuất hiện rất nhiều khói đen và khí độc.
Cùng với đó, căn nhà này được thiết kế theo kiểu nhà ống.
Mặt tiền hẹp nhưng rất sâu.
Lên tới khoảng 16 mét.
Nên việc tiếp cận đám cháy và cứu người bị nạn gặp rất nhiều khó khăn.
5 giờ 10 phút thì lúc bấy giờ là mọi người gọi xe cứu hỏa đến. Thì độ khoảng

Đây kể gia đình đi du lịch nghỉ ở Vinh thì phải.
Bây giờ hiện tại thì ở trong nhà là hình như buôn hóa chất hay sao, buôn bán hóa chất.
khoảng hơn mười giờ bán được một người ra

nhà mặt tiền nó bé lắm nhưng mà nó dài

Tay và như là các cái gội đầu rồi biết nữa đấy. Nhà mặt tiền nó bé lắm nhưng mà nó dài, nó xuyên được sang bên kia mà phải tầm 15 16 mét trở lên.
Lực lượng cảnh sát phòng cháy chữa cháy đã tiếp cận đám cháy từ hai đầu ngôi nhà.
Kết hợp phun nước từ nhiều hướng.
Tuy nhiên, đây là khu vực ngõ nhỏ.
Xe chữa cháy không thể tiếp cận nên khoảng hơn 10 giờ đám cháy mới cơ bản được khống chế.
Thi thể các nạn nhân đã được đưa ra ngoài ngay sau đó.
Nguyên nhân vụ cháy vẫn đang được điều tra làm rõ.
Ngay sau khi nhận được thông tin về vụ cháy nghiêm trọng khiến 3 người tử vong nói trên.
Chủ tịch UBND tp Hà Nội Trần Sĩ Thanh đã chỉ đạo công an thành phố tập trung chữa cháy.
Cứu hộ cứu nạn điều tra làm rõ nguyên nhân vụ hỏa hoạn.
Đồng thời, Chủ tịch Ủy ban nhân dân thành phố Hà Nội chỉ đạo.
Sở Lao động Thương binh và Xã hội, Ủy ban nhân dân quận Đống Đa khẩn trương thăm hỏi gia đình các nạn nhân.
Tổ chức khắc phục hậu quả, ổn định tinh thần đời sống nhân dân trong khu vực.
Chuyển sang một thông tin khác.
Ngày hôm nay, Cơ quan Cảnh sát điều tra Bộ Công an đã ra quyết định bổ sung quyết định khởi tố vụ án hình sự.
Lợi dụng chức vụ quyền hạn trong khi thi hành công vụ.
Xảy ra tại Sở Kế hoạch và Đầu tư tp Hcm, công ty AIC, Trung tâm Công nghệ Sinh học và các đơn vị liên quan.
Đồng thời ra quyết định khởi tố bị can, lệnh bắt bị can để tạm giam, lệnh khám xét.
Đối với bà Trần Thị Bình Minh, cựu Phó Giám đốc Sở Kế hoạch và Đầu tư Thành phố Hồ Chí Minh.
Để điều tra về tội lợi dụng chức vụ quyền hạn trong khi thi hành công vụ.
Kết quả điều tra ban đầu xác định bà Trần Thị Bình Minh có hành vi lợi dụng chức vụ quyền hạn được giao.
Phê duyệt điều chỉnh dự án, dự toán dự án 12 phòng thí nghiệm trái quy định của pháp luật.
Gây thiệt hại tài sản nhà nước.
Trước đó vào ngày 19 tháng 4, cơ quan cảnh sát điều tra Bộ Công an đã khởi tố vụ án hình sự.
Vi phạm quy định về đấu thầu gây hậu quả nghiêm trọng xảy ra tại công ty AIC.
Trung tâm Công nghệ Sinh học Tp Hcm và các đơn vị liên quan trong việc thực hiện dự án mua sắm trang thiết bị.
Cho 12 phòng thí nghiệm Trung tâm Công nghệ Sinh học gây hậu quả đặc biệt nghiêm trọng.
Đồng thời, Bộ Công an cũng khởi tố bị can đối với 9 người về tội vi phạm quy định về đấu thầu gây hậu quả nghiêm trọng.
Hai trong số bị can trên là Nguyễn Thị Thanh Nhàn, Chủ tịch Hội đồng Quản trị kiêm Tổng Giám đốc Công ty AIC.
Và Trần Mạnh Hà, Phó Tổng Giám đốc Công ty AIC.
Hiện cả hai bị can đều bị truy nã trong hai vụ án xảy ra tại Bệnh viện Đa khoa Đồng Nai và Sở Y tế Quảng Ninh.
Lực lượng chức năng tỉnh Lào Cai vừa bắt giữ một đối tượng mua bán trái phép chất ma túy gồm 6.000 viên thuốc lắc, hồng phiến.
Trong quá trình làm nhiệm vụ, lực lượng phối hợp gồm biên phòng, công an.
Hải quan tỉnh Lào Cai đã phát hiện hai đối tượng có nhiều biểu hiện nghi vấn và ra tín hiệu dừng xe để kiểm tra.
Hai đối tượng không chấp hành, tăng ga đâm thẳng vào tổ công tác để bỏ chạy.
Tổ công tác tổ chức truy đuổi và bắt giữ được một đối tượng cùng ba gói ni lông màu trắng nghi là ma túy.
Tại đồn biên phòng, đối tượng Nguyễn Anh Tuấn, trú tại tổ 14 phường Cốc Lếu, thành phố Lào Cai khai nhận.
Bản thân đã gọi đặt mua 6.000 viên thuốc lắc dạng hồng phiến với giá là 130 triệu đồng.
Sau khi mua ma túy xong, đối tượng đi xe ôm về thành phố Lào Cai để tiêu thụ thì bị lực lượng chức năng bắt giữ.
Quá trình đấu tranh, đối tượng đã khai nhận mua ma túy về bán kiếm lời.
Sử dụng mạng xã hội để giao bán số lô số đề có cơ hội trúng thưởng cao.
Khi bị hại chuyển tiền cho đối tượng thì đối tượng chặn liên lạc.
Với hành vi lừa đảo chiếm đoạt tài sản, đối tượng Nguyễn Văn Chính sinh năm 1990.
Trú tại xã Quỳnh Lâm, huyện Quỳnh Lưu, tỉnh Nghệ An, vừa bị công an huyện Yên Thành, tỉnh Nghệ An tạm giữ để điều tra.
Để qua mắt cơ quan công an, Nguyễn Văn Chính đã sử dụng nhiều phương thức rất tinh vi.
Đơn cử như sử dụng các tài khoản mạng xã hội Facebook, Zalo ảo và tài khoản ngân hàng không chính chủ.
Cũng như thường xuyên thay đổi địa điểm sinh sống.
Ngày 4 tháng 7, Nguyễn Văn Chính bị công an huyện Yên Thành bắt giữ khi đang thuê phòng trọ tại thành phố Thái Nguyên, tỉnh Thái Nguyên để hoạt động phạm tội.
Vật chứng thu giữ là 50 triệu đồng tiền mặt, một bộ máy vi tính, một máy in, nhiều thẻ ngân hàng, một điện thoại di động.
Qua đấu tranh, bước đầu cơ quan công an làm rõ Chính đã thực hiện 8 vụ lừa đảo chiếm đoạt tài sản với tổng số tiền là 450 triệu đồng.
Thưa quý vị, 0 giờ rạng sáng ngày 8 tháng 7, Công an quận Nhất thành phố Hồ Chí Minh tổ chức kiểm tra đột xuất các tụ điểm.
Cơ sở kinh doanh có điều kiện tiềm ẩn phức tạp về an ninh trật tự trên địa bàn.
Sau đây là ghi nhận công tác kiểm tra tại quán bar Oslo trên đường Nam Kỳ Khởi Nghĩa thuộc phường Nguyễn Thái Bình, quận Nhất, thành phố Hồ Chí Minh.
Thời điểm tổ công tác tiếp cận bên trong quán bar, phát hiện một nhân viên đang cầm nhiều trái bóng cười.
Vừa được bơm đầy khí để phục vụ thực khách.
Phía dưới sàn có hàng chục chiếc vỏ bóng cười vứt la liệt.
Tiếp tục làm việc với quản lý quán bar Oslo, đoàn công tác phát hiện bên trong kho chứa hàng của tụ điểm này.
đang cất giữ 5 bình khí cười N2O.
Trao đổi với cơ quan công an, quản lý quán bar thừa nhận số bình khí N2O được mua về để bơm vào bóng.
Bán hành lẻ từng bóng cho khách.
Qua công tác sàng lọc, trinh sát ma túy nhanh chóng khoanh vùng các bàn tiệc nghi ngờ có người sử dụng chất cấm.
Mời về trụ sở công an quận 1 test nhanh.
Kết quả đã phát hiện 4 trường hợp dương tính với ma túy.
Trong số này có hai người là nhân viên của quán Oslo, hai người là khách chơi.
Ngoài việc ghi nhận 4 trường hợp dương tính với ma túy, công an quận 1 còn xác định hàng loạt các lỗi vi phạm khác.
Tại thời điểm kiểm tra như hoạt động kinh doanh quá giờ quy định.
Bố trí sắp xếp vật tư hàng hóa cản trở lối thoát nạn, kinh doanh hàng hóa không rõ nguồn gốc xuất xứ.
Kinh doanh hóa chất hạn chế sản xuất mà không có giấy phép kinh doanh.
Hiện công an quận 1 đang tiếp tục củng cố hồ sơ xử lý theo quy định của pháp luật.
Ngày 8 tháng 7, Công an thành phố Cần Thơ cho biết cơ quan điều tra đã khởi tố bị can.
Khám xét nơi ở đối với Trần Tiến Lực, sinh năm 1987, ngụ tại phường An Khánh, quận Ninh Kiều.
Để điều tra về hành vi lạm dụng chức vụ quyền hạn chiếm đoạt tài sản.
Trần Tiến Lực, nhân viên công ty Việt Á ở Cần Thơ, đã tham gia cùng hai nhân viên Bệnh viện Đa khoa Cần Thơ.
Trong việc kê khống số lượng hàng hóa.
và lợi dụng để chiếm đoạt khoảng 800 triệu đồng.
Trong quá trình điều tra, Lực được xác định là nhân viên công ty Việt Á đã có hành vi hợp tác.
Với hai nhân viên Bệnh viện Đa khoa Cần Thơ để làm thủ tục thanh toán kê khống giá trị hàng hóa.
kit xét nghiệm và sau đó nhận lại số tiền tương ứng từ công ty Việt Á.
Lực đã rút số tiền và trực tiếp hoặc chuyển khoản cho hai nhân viên của bệnh viện.
Vụ án đã được khởi tố vào tháng 3 năm 2023 và bị can Phạm Ngọc Thùy, sinh năm một nghìn chín.
Và Đỗ Thị Yến Phương, sinh năm 1990.
Cả hai là nhân viên khoa xét nghiệm Bệnh viện Đa khoa Cần Thơ.
Bị cấm rời khỏi nơi cư trú để tiến hành điều tra.
Theo quá trình điều tra, từ năm 2017 đến năm 2021, Thùy và Phương đã kê khống thông tin.
Về nhu cầu sử dụng hóa chất cách nhiệt và kit xét nghiệm viêm gan B, C, lao.
Để công ty Việt Á được đặt mua hàng thông qua các gói thầu, đấu thầu.
và chiếm đoạt số tiền khoảng 800 triệu đồng của Bệnh viện Đa khoa thành phố Cần Thơ.
Ngày 8 tháng 7, Phòng Cảnh sát Giao thông Công an tỉnh Vĩnh Long cho biết.
Đã lập biên bản vi phạm đối với Lê Văn Khởi, sinh năm 1987.
Ngụ tại thị trấn Tân Thới, huyện Bình Tân về các lỗi không chấp hành yêu cầu kiểm tra.
Về nồng độ cồn của người thi hành công vụ, không có giấy phép lái xe, không có giấy đăng ký xe.
Phòng Cảnh sát Giao thông đã gửi văn bản đến Phòng An ninh mạng và Phòng chống tội phạm.
Sử dụng công nghệ cao để xác minh và xử lý chủ tài khoản mạng xã hội.
Đã đăng tải clip với nội dung.
Xe không chạy mà cũng bị bắt, đúng pháp luật không em?
Theo báo cáo của Phòng Cảnh sát Giao thông, vào tối ngày 4 tháng 7.
Đội Cảnh sát Giao thông đường bộ số 2 do Trung tá Trần Ngọc Sang làm tổ trưởng.
Đã thực hiện công tác tuần tra và kiểm soát trên quốc lộ 54, đoạn qua phường Thành Phước, thị xã Bình Minh.
Trong quá trình làm nhiệm vụ, lực lượng phát hiện một chiếc xe máy có biển kiểm soát 84E1.
Được người đàn ông sau này được xác định là Khởi điều khiển có dấu hiệu say xỉn.
Nên đã dừng phương tiện để kiểm tra.
Người đàn ông này đã lái xe máy quay đầu.
Chuyển hướng và dừng lại một tiệm tạp hóa gần đó.
Tổ tuần tra tiếp tục tiến lại và yêu cầu người điều khiển phương tiện.
Tuân thủ việc đo nồng độ cồn trong hơi thở và xuất trình các loại giấy tờ.
Tuy nhiên, Khởi không tuân thủ và cho rằng mình không lưu thông trên đường.
Mà chỉ đứng ở tiệm tạp hóa để mua đồ.
Trong quá trình làm việc với tổ tuần tra, Khởi đã quay clip và đăng tải trên mạng xã hội.
Khi kiểm tra, Khởi chỉ xuất trình được căn cước công dân nên tổ tuần tra đã lập biên bản vi phạm hành chính.
Toàn bộ quá trình phát hiện và diễn biến của vụ việc cũng như quá trình xử lý vi phạm.
Đều được camera ghi lại.
Công an huyện Bình Chánh, thành phố Hồ Chí Minh hiện đang khẩn trương vào cuộc điều tra vụ tai nạn.
Liên quan đến vụ xe tải phanh gấp, va chạm với xe máy rồi lao vào nhà của người dân.
Vào chiều ngày 6 tháng 7.
Vụ tai nạn xảy ra trên đường An Hạ, xã Phạm Văn Hai, huyện Bình Chánh.
Khi đó một chiếc xe tải giao hàng nhanh chạy hướng tp hcm, Long An.
Đến đoạn qua xã Phạm Văn Hai thì vượt trái một xe ô tô cùng chiều phía trước.
Sau đó xe tải đánh lái trở lại làn đường của mình thì xảy ra va chạm với xe máy.
Do một phụ nữ cầm lái chạy hướng ngược lại.
Cú va chạm làm người phụ nữ ngã xuống đường, bất tỉnh.
Còn chiếc xe tải lao vào tiệm tạp hóa ven đường rồi lật nghiêng.
Đoạn camera ở chiều ngược lại cho thấy xe máy chở hàng rất cồng kềnh.
Và có thể người phụ nữ mất lái lao sang chiều ngược lại khiến xe tải phanh gấp.